Quá trình điều tra vụ án hình sự lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại công ty cổ phần đầu tư PNT và các cơ quan liên quan.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hòa Bình đã ra quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Đồng là ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Trưởng ban Tuyên giáo Tỉnh ủy, trưởng ban pháp chế Hội đồng Nhân dân tỉnh Hòa Bình, nhiệm kỳ 2021-2026 về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cơ quan tố tụng tỉnh Hòa Bình xác định vào thời điểm năm 2016, ông Nguyễn Đồng với cương vị Chánh Văn phòng Tỉnh ủy Hòa Bình là người chịu trách nhiệm trực tiếp chỉ đạo thực hiện dự án xây dựng hội nghị trực tuyến của Tỉnh ủy Hòa Bình đã có vi phạm gây hậu quả thiệt hại cho ngân sách nhà nước với tổng số tiền là hơn 6,2 tỷ đồng.
Liên quan đến vụ án này, trước đó cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố bị can, bắt tạm giam 7 đối tượng về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Gồm 1. Đỗ Hữu Tiệp, trưởng phòng quản trị Văn phòng Tỉnh ủy Hòa Bình. 2. Trần Mạnh Cường, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần PTC Việt Nam. 3. Đặng Việt Cường, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đầu tư PNT. 4. Nguyễn Xuân Thiện, Giám đốc Kinh doanh Công ty Cổ phần Đầu tư PNT. 5. Nguyễn Việt Cường, Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tư vấn Đầu tư và Phát triển Bưu điện Hà Nội. 6. Nghiêm Xuân Dũng, Giám đốc.
Đào Tiến Dũng, cộng tác viên Công ty trách nhiệm hữu hạn Kiểm toán Định giá và Tư vấn Tài chính Việt Nam. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hòa Bình đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ án để xử lý theo quy định của pháp luật.
Còn về hành vi chống người thi hành công vụ, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Phạm Thanh Hải, sinh năm 1998, trú tại tổ 7, phường Đồng Quang.
Vào ngày 3 tháng 3 năm 2023, tổ công tác Công an tỉnh Thái Nguyên phát hiện Phạm Thanh Hải điều khiển xe ô tô vượt đèn đỏ nên ra tín hiệu yêu cầu dừng xe. Nhưng Hải không chấp hành hiệu lệnh mà còn cho xe lùi lại phía sau, đè hỏng xe mô tô công vụ và làm hỏng máy quay phim của tổ công tác, đồng thời làm một cán bộ công an bị thương. Ngay sau đó, Hải bị khống chế và đưa về cơ quan công an.
Còn liên quan đến vụ việc xảy ra tại lễ hội áo dài Hoa Cúc Biển Cửa Lò năm.
2023, gây bức xúc dư luận trong những ngày vừa qua, thì Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Nghệ An vừa xử lý nghiêm các vi phạm về an toàn giao thông tại sự kiện này.
Chiều ngày 11 tháng 3 tại thị xã Cửa Lò, ban tổ chức lễ hội áo dài Hoa Cúc Biển Cửa Lò 2023 bố trí câu lạc bộ mô tô thị xã Cửa Lò đưa các thí sinh đi tham quan, chụp ảnh một số địa điểm trên địa bàn.
Trong đoàn xe thì có một ô tô jeep chở nhiều thí sinh không đúng với quy định, vi phạm an toàn giao thông.
Và đến chiều tối ngày 12 tháng 3, cơ quan chức năng đã xác định là có 6 phương tiện vi phạm các lỗi chở quá số người quy định, xe hết kiểm định nhưng vẫn lưu thông, không đầy đủ các giấy tờ liên quan.
Phòng Cảnh sát Giao thông đã mời 6 cá nhân là chủ các phương tiện vi phạm đến làm việc.
Theo đó, các chủ phương tiện đã thừa nhận lỗi vi phạm của mình tại sự kiện nói trên và chấp nhận các hình thức xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, thời gian qua nổi lên các vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh và một số địa phương.
Chiêu thức của các đối tượng là mạo danh giáo viên hoặc là nhân viên bệnh viện liên hệ trực tiếp với các bậc phụ huynh, báo tin về việc là học sinh, người nhà bị tai nạn đang phải nhập viện cấp cứu tại bệnh viện.
Sau đó thì các đối tượng yêu cầu phải chuyển tiền nhanh để đóng viện phí.
Và rất đáng tiếc là nhiều phụ huynh đã sập bẫy và chuyển tiền cho các đối tượng với số tiền lên đến cả trăm triệu đồng.
Hiện cơ quan công an đang vào cuộc điều tra những vụ lừa đảo dạng như thế này.
Nhưng cũng từ đó thì lưu tâm đến một thực trạng là một vấn đề rất đáng được đặt ra một câu hỏi.
Vì sao các đối tượng có được thông tin cá nhân của phụ huynh, của học sinh mà lại chi tiết đến một cách khó tin như vậy?
Và vấn đề chính sách ngày hôm nay sẽ phân tích sâu hơn nội dung này cùng với vị khách mời tiến sĩ Thượng tá Lê Quang Toàn, Phó trưởng khoa Cảnh sát điều tra Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Một phụ huynh có con học lớp 9 trường trung học cơ sở Trần Văn Ơn, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Khi có số điện thoại báo con bị ngã ở trường, phải chuyển vào bệnh viện Chợ Rẫy cấp cứu, chấn thương nguy kịch.
Đã chuyển khoản 100 triệu đồng.
Nhiều phụ huynh khác bị rơi vào bẫy, chuyển khoản từ 20 đến 50 triệu đồng.
Có trường hợp đã chuyển khoản 200 triệu đồng.
Sau Bệnh viện Chợ Rẫy, Bệnh viện Nhi đồng 1 Thành phố Hồ Chí Minh cũng lên tiếng cảnh báo về các trường hợp lừa đảo gọi điện chuyển tiền vì con đang cấp cứu.
Chỉ trong vòng 1 giờ, từ 15 đến 16 giờ ngày 6 tháng 3, khoa cấp cứu đã nhận liên tiếp cuộc gọi từ phụ huynh của ba học sinh đang học tại các trường phổ thông cơ sở quốc tế trên địa bàn thành phố.
Để xác nhận thông tin có phải con cháu của họ đang được.

Vấn đề chính sách của chúng tôi ngày hôm nay. Thưa đồng chí, lừa đảo qua điện thoại thì rõ ràng không phải là một.

Rất là lo lắng cho con khi mà nghe thông tin con mình bị tai nạn như vậy thì sẽ khẩn trương tìm.

Đám cháy được dập tắt, nguyên nhân và thiệt hại của vụ cháy đang được tiếp tục điều tra.